Nhằm chủ động giải quyết kịp thời các sự cố cháy nổ, cứu nạn cứu hộ tại các công trình hạ tầng giao thông trọng điểm trên địa bàn.
Thì chiều ngày 25 tháng 10, Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tổ chức diễn tập phương án chữa cháy tại đường hầm sông Sài Gòn.
Tình huống giả định được đưa ra là xe ô tô tải khi đang lưu thông qua hầm sông Sài Gòn, hướng từ quận 2 qua quận 1, bất ngờ gặp sự cố bốc cháy.
Khói kèm khí độc bốc lên gây khuất tầm nhìn, dẫn đến xảy ra tai nạn liên hoàn.
Sự cố khiến nhiều người bất tỉnh, ba người bị thương mắc kẹt trong cabin xe tải.
Ngay lập tức, lực lượng tại chỗ đã nhanh chóng có mặt, phối hợp các đơn vị liên quan thực hiện cứu nạn cứu hộ.
Chỉ ít phút sau, sự cố tai nạn đã được xử lý nhanh chóng, người bị nạn được cấp cứu kịp thời.
Buổi diễn tập huy động hơn 300 người và phương tiện tham gia.
Đây cũng là dịp để các đơn vị kiểm tra, đánh giá nghiệp vụ xử lý tình huống cháy nổ, cứu hộ, cứu nạn.